Một cơ sở chăn nuôi lợn không có giấy phép tồn tại trong khu dân cư từ nhiều năm đang gây ô nhiễm khiến hàng chục hộ dân chung quanh vô cùng bức xúc. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Đắk Lắk.
Khoảng hơn 2 năm trở lại đây, các hộ dân xung quanh cơ sở chăn nuôi lợn tại thôn 15, xã Eda, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk đã ăn không ngon, ngủ không yên vì mùi hôi thối phát ra từ hộ chăn nuôi này.
Không chỉ tự ý mở rộng quy mô chăn nuôi đàn lợn lên đến hàng trăm con nhưng không bảo đảm xử lý vệ sinh, gây mùi khó chịu. Hộ chăn nuôi này còn khiến bà con tại thôn 15 lo sợ nguồn nước sạch bị ô nhiễm.